Thưa quý vị, chiều nay ngày 1 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành địa phương, đơn vị liên quan.
Cuộc họp được truyền trực tiếp tới trụ sở Ủy ban nhân dân 9 tỉnh có dự án đi qua.
Đến nay đã hoàn thành ký kết hợp đồng cho 225 trên 226 gói thầu.
Để bảo đảm tiến độ đóng điện của các dự án, EVN NPT đã có kế hoạch điều động vật tư hiện có trên lưới phục vụ cho công trình 500 kV mạch 3.
Về công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, có 4 dự án đã thực hiện bàn giao mặt bằng được 100% vị trí móng cột và gần 46% khoảng néo.
Các đồng chí lãnh đạo các địa phương đã trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo hệ thống chính trị cùng vào cuộc với EVN và các bộ ngành có liên quan, sát sao nắm tình hình các đơn vị thi công, xử lý những vướng mắc theo thẩm quyền và thăm hỏi động viên nhân dân để đẩy nhanh tiến độ công trình.
Quyết tâm năm nay không được để xảy ra mất điện cục bộ như năm ngoái, làm thiệt hại uy tín đất nước, thiệt hại cho doanh nghiệp và nhân dân.